Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, thảo luận tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đại biểu Quốc hội tỉnh Hải Dương đề nghị thu hồi giấy phép lái xe với người sử dụng ma túy trái phép. Việc thu hồi giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy cần phải được nghiên cứu, xây dựng các quy định pháp luật để triển khai.
Nêu thực tế thời gian qua, tình trạng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe ô tô vẫn còn lỏng lẻo, nhất là cấp giấy phép lái xe cho những người nghiện ma túy, hệ lụy gây ảnh hưởng tiêu cực đến việc đảm bảo trật tự, an toàn giao thông.
Đại biểu đề nghị cần bổ sung chế tài tước giấy phép lái xe đối với người có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Mai Thoa, đoàn Hải Dương, cần phải có cơ chế kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra việc cấp giấy phép lái xe cho người nghiện ma túy, cần thiết sẽ tiến hành thu hồi.
Hiện nay, người sử dụng ma túy và nghiện ma túy có giấy phép lái xe vẫn tham gia giao thông nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn.
Vì vậy, việc thu hồi giấy phép lái xe của những đối tượng này cần phải được nghiên cứu, xây dựng quy định pháp luật để triển khai thực hiện.
Theo đại biểu Thoa, nghị quyết số 149 nqcp của Chính phủ ban hành.
Chương trình hành động thực hiện chỉ thị số 23 CTTVK ngày 25 tháng 5 năm 2023 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông trong tình hình mới.
Đã chỉ rõ một trong những nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm là có cơ chế kiểm soát chặt chẽ.
Không để xảy ra việc cấp giấy phép lái xe cho người nghiện ma túy, người không đủ năng lực, hành vi, sức khỏe để điều khiển phương tiện.
Trước đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính ký chỉ thị số 10 CT TTG ngày 19 tháng 4 năm 2023.
Về tăng cường công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế, Bộ Tư pháp.
Nghiên cứu quy định thu hồi giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy.
Giao Bộ Giao thông Vận tải chấn chỉnh, nâng cao chất lượng công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Chấm dứt tình trạng cấp giấy phép lái xe cho người nghiện ma túy, người không đủ năng lực, hành vi sức khỏe.
Đề xuất giải pháp quản lý lái xe sau đào tạo.
Đây là giải pháp quyết liệt để ngăn chặn những lái xe sử dụng ma túy và nghiện ma túy gây ra những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng như thời gian qua.
Hiện nay, một bộ phận lái xe container, xe khách tuyến đường dài, xe vận tải tuyến Bắc Nam thường xuyên sử dụng ma túy để đỡ mệt mỏi.
Giảm căng thẳng, tỉnh táo và tạo cảm giác hưng phấn trong quá trình lái xe.
Tuy nhiên, hậu quả của việc này là rất nghiêm trọng, vì khi đã lệ thuộc vào ma túy thì sẽ thường xuyên sử dụng, gây ra ảo giác.
Sức khỏe giảm sút, không làm chủ tốc độ sẽ gây ra những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng.
Những vụ tai nạn giao thông do tài xế sử dụng ma túy và nghiện ma túy gây ra, người ta thường thấy tài xế vẫn còn đang trong tình trạng phê thuốc.
Ảo giác, không làm chủ hành vi của mình như hoảng sợ, phát ngôn không kiểm soát. Nhiều trường hợp tài xế vẫn còn lắc lư theo điệu nhạc.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh vận tải chỉ vì lợi nhuận mà bất chấp quy định, gây sức ép cho các tài xế, tăng chuyến, tăng giờ chạy.
Để tỉnh táo và hoàn thành công việc, nhiều tài xế chọn sử dụng ma túy, nhất là chân ma túy tổng hợp.
Việc này có thể có tác dụng trước mắt, nhưng về lâu dài, tuổi thọ của các tài xế sẽ giảm và nếu duy trì việc sử dụng ma túy khi lái xe thì việc gây tai nạn giao thông chỉ còn là vấn đề thời gian.
Bên cạnh đó, tình trạng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe ô tô vẫn còn lỏng lẻo, nhất là cấp giấy phép lái xe cho những người nghiện ma túy.
Nguyên nhân là những người nghiện ma túy chạy được giấy khám sức khỏe nên đã qua mặt nhiều cơ sở đào tạo giấy phép lái xe.
Mặt khác, vẫn còn tình trạng mua bán hoặc dễ dãi trong đào tạo, sát hạch là những nguyên nhân căn bản dẫn đến tình trạng cấp giấy phép lái xe cho người nghiện ma túy.
Ngoài ra, các quy định pháp luật hiện hành chưa quy định về việc thu hồi giấy phép lái xe của người sử dụng ma túy và người nghiện ma túy.
Giấy phép lái xe chỉ bị tước trong trường hợp vi phạm pháp luật giao thông đường bộ.
Do đó, người sử dụng ma túy và nghiện ma túy có giấy phép lái xe vẫn tham gia giao thông, nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn bất cứ lúc nào.
Xét thấy tính đặc biệt nghiêm trọng của các vụ tai nạn giao thông do người sử dụng ma túy và người nghiện ma túy gây ra.
Do đó, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Tư pháp nghiên cứu quy định thu hồi giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy.
Giao Bộ Giao thông Vận tải chấm dứt tình trạng cấp giấy phép lái xe cho người nghiện ma túy là việc làm cần thiết và cấp thiết để góp phần kiềm chế và giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông do tài xế sử dụng ma túy và nghiện ma túy gây ra.
Việc thu hồi giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy cần phải được nghiên cứu, xây dựng các quy định pháp luật để triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, việc thu hồi giấy phép lái xe không đồng nghĩa với việc cấm người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy vĩnh viễn không được tham gia đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe.
Nếu người đó không còn sử dụng ma túy hoặc không còn nghiện ma túy và có xác nhận của cơ sở y tế và chính quyền địa phương thì vẫn được tham gia đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe.
Vấn đề là việc thu hồi giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy, người nghiện ma túy là thu hồi có thời hạn hay thu hồi vĩnh viễn.
Việc này cần phải được nghiên cứu, đánh giá toàn diện và có những quy định cụ thể, phù hợp với từng đối tượng cụ thể.
Đồng thời, thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe trong cả nước, không để xảy ra tình trạng mua bán hoặc dễ dãi trong việc cấp giấy phép lái xe.
Các cơ sở đào tạo giấy phép lái xe phải chú trọng kiểm tra sức khỏe của học viên, kiên quyết không cấp giấy phép lái xe đối với người sử dụng ma túy và người nghiện ma túy, và phải chịu trách nhiệm nếu cấp giấy phép lái xe cho các đối tượng này.
Có như vậy mới có thể giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng do các tài xế sử dụng ma túy và nghiện ma túy gây ra trong thời gian qua.
Trước đó chiều ngày 24 tháng 11 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị sơ kết công tác đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông 11 tháng và triển khai một số nội dung công tác trọng tâm thực hiện đến hết năm 2023.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Thiếu tướng Trần Đức Tài đề nghị Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với ngành giao thông vận tải rà soát, lập danh sách người nghiện ma túy đã có giấy phép lái xe nhằm ngăn chặn tài xế dương tính ma túy.
Báo cáo tại hội nghị, Thượng tá Trần Trung Hiếu, trưởng phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an thành phố cho biết, trong 11 tháng năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, xử lý 609.783 trường hợp vi phạm, tăng 80.930 trường hợp so với cùng kỳ 2022.
Trong đó, vi phạm tốc độ có 89.912 trường hợp, tăng 34.329 trường hợp so với cùng kỳ.
vi phạm nồng độ cồn mát túy có một trăm mười sáu bốn trăm bốn mươi tám trường hợp
16.465 trường hợp, tăng 66.965 trường hợp so với cùng kỳ.
Thiếu tướng Trần Đức Tài đánh giá, tình hình tai nạn giao thông và vi phạm trật tự an toàn giao thông ở thành phố vẫn diễn biến phức tạp.
Đáng lưu ý là hiện tượng người tham gia giao thông uống rượu bia, sử dụng chất kích thích dẫn đến những vụ tai nạn gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo ông Tài, cảnh sát giao thông thành phố sẽ bắt đầu đối chiếu danh sách người nghiện ma túy có bằng lái xe với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục.
Từ đó, lực lượng cảnh sát giao thông thông báo đến công an phường xã, thị trấn đang quản lý các đối tượng này.
Công an địa phương sẽ thông báo đến các doanh nghiệp nơi những người nghiện ma túy đang làm việc, bởi nhiều doanh nghiệp chưa nắm thông tin.
Đồng thời, người nghiện ma túy cũng được cảnh báo nếu điều khiển phương tiện tham gia giao thông sẽ bị xử lý nghiêm.
Việc thu thập các số liệu trên được hoàn tất.
Và sẽ có danh sách để công an phường xã thị trấn đối chiếu, giả soát.
Từ đó đưa vào hồ sơ điều tra cơ bản, quản lý đối tượng sử dụng ma túy.
Đại diện Công an thành phố thông tin thêm, không chỉ đường bộ, PC08 còn nghiên cứu các tuyến đường thủy nội địa có lượng hàng hóa và phương tiện lớn để lên kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích với lái tàu.
Phó Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị trong hồ sơ nghiệp vụ cơ bản gồm tuyến, địa bàn cần bổ sung thêm đối tượng tham gia giao thông, đặc biệt là các hồ sơ đã xử phạt vi phạm hành chính về nồng độ cồn, có sử dụng ma túy.
Khi đối tượng tham gia giao thông và điều khiển phương tiện là có thể xử lý ngăn chặn ngay bằng các hình thức như xử phạt hành chính, tước bằng lái xe, đồng thời có thông báo đến doanh nghiệp những đối tượng này đang làm việc.
Thiếu tướng Trần Đức Tài cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ cần đúng điều lệnh, kiên quyết xử lý các trường hợp chống đối, bôi nhọ cảnh sát giao thông, có hành vi chống người thi hành công vụ.
Cùng đó là chuẩn bị đầy đủ công cụ nghiệp vụ, chủ động sử dụng đúng mục đích, đúng trường hợp.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.